Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sau khi đi vào khu vực phía Tây Bắc quần đảo Hoàng Sa.
Áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 2 trong năm 2015.
Hồi 16 h ngày năm tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 10 km.
Đến 16 h ngày 6 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía đông bắc đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Trung Bộ, Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.